Liên quan đến cơn sốt vé máy bay thời gian gần đây, việc thiếu vé, cháy vé máy bay hạng phổ thông.
Sau dịp Tết 2022 đang khiến cho nhiều người hết sức bức xúc.
Tuy nhiên, Tổng công ty Hàng không Việt Nam Vietnam Airlines lại khẳng định điều này là đúng quy định.
Theo ông Trịnh Hồng Quang, Phó Tổng Giám đốc Vietnam Airlines, hiện nay giá dịch vụ vận chuyển hành khách nội địa.
Đang được Vietnam Airlines thực hiện theo cơ chế giải giá linh hoạt, gồm nhiều mức giá từ thấp đến cao.
Việc áp dụng các điều kiện giá vé khác nhau nhằm đáp ứng nhu cầu đa dạng của khách hàng.
Và tuân thủ tuyệt đối các quy định về khung giá vé cùng các quy định khác của pháp luật.
Ngay sau Tết Nguyên đán, vé máy bay hạng phổ thông bay một chiều từ Hà Nội vào thành phố Hồ Chí Minh.
Rơi vào tình trạng khang hiếm.
Hành khách đặt vé sát giờ buộc phải lựa chọn vé hạng thương gia với giá lên đến cả chục triệu đồng.
Cũng theo Phó Tổng Giám đốc Vietnam Airlines, thị trường hàng không đang có dấu hiệu hồi phục.
Theo đó, 3 tuần trước và trong Tết, từ ngày 16 tháng 1 đến ngày 4 tháng 2.
Khách nội địa tăng trưởng khoảng trên 20% với cùng kỳ năm ngoái.
Giai đoạn sau Tết từ ngày 8 đến ngày 20 tháng 2, dự kiến nhóm đường bay gồm Vinh, Thanh Hóa.
Về tp hcm, nhu cầu vẫn tiếp tục tăng cao.
Nhóm đường bay địa phương gồm Hà Nội, Đà Nẵng, Huế.
Quảng Ngãi, Quy Nhơn, Đồng Hới, Hải Phòng về thành phố Hồ Chí Minh.
Nhu cầu cao rải rác đến hết ngày 15 tháng 2.
Nhóm đường bay kết hợp du lịch gồm Đà Lạt, Phú Quốc, Nha Trang về thành phố Hồ Chí Minh.
Nhu cầu cao đến hết ngày 14 tháng 2, riêng các ngày mùng 8 đến ngày mùng 10 tháng 2.
Đã hết chỗ và chỉ còn vé hạng thương gia.
Nguyên nhân khiến lượng khách nội địa phục hồi tốt so với năm ngoái.
Là do các biện pháp nới lỏng y tế, tiêm phụ vaccine của chính phủ triển khai sớm trước Tết.
Hơn nửa giai đoạn sau Tết, nhu cầu dự kiến cao hơn trước do khách đã về quê.
Trong đợt bùng dịch thứ ba từ tháng 6 đến tháng 10 nay mới trở lại.
Cùng với đó là những người đi du lịch sau Tết khi chính phủ cho phép bỏ xét nghiệm.
Với trẻ em trước khi lên máy bay.
Theo đánh giá của Cục Hàng không, lượng khách đến thành phố Hồ Chí Minh.
Qua sân bay Tân Sơn Nhất sẽ tiếp tục còn neo ở mức cao cho đến khoảng ngày.